Sáng nay 25 tháng 11, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại một kho chứa hàng trên đường Ngô Thị Nhậm.
Phường Trung Đô, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Nghệ An đã huy động 9 xe chữa cháy.
Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã huy động hơn 50 cán bộ nhân viên dân quân tự vệ thành phố Vinh.
Cùng các phương tiện cứu hỏa nhanh chóng tiếp cận hiện trường, tham gia phân luồng giao thông, chữa cháy.
Tuy nhiên, do đây là kho chứa các loại sơn PU và đồ mộc nên ngọn lửa bùng phát rất nhanh và mạnh.
Sau gần 1 giờ đồng hồ, đám cháy cơ bản đã được các lực lượng chức năng khống chế.